Thưa quý vị, ngày 18 tháng 8 theo giờ địa phương, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã khai mạc hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ-Nhật Hàn.
Với sự tham gia của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Đây là lần đầu tiên Tổng thống Mỹ Joe Biden chào đón các nhà lãnh đạo nước ngoài đến trại David kể từ khi ông nhậm chức.
Đồng thời cũng là cuộc gặp ba bên trực tiếp giữa nguyên thủ ba nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc mà không phải bên lề một sự kiện nào đó.
Hội nghị này được đánh giá là sẽ mở ra trang sử mới trong quan hệ hợp tác giữa ba nước.
Mở đầu hội nghị với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tại trại David, bang Maryland.
Tổng thống Biden đã bày tỏ cảm ơn tới hai nhà lãnh đạo Nhật Bản và Hàn Quốc, đồng thời nhấn mạnh về sức mạnh chung khi cả ba nước sát cánh cùng nhau.
Sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản sẽ tạo ra một nền tảng thể chế vững chắc hơn.
Bên cạnh đó, những thách thức đe dọa an ninh khu vực phải được xây dựng bằng những cam kết hợp tác mạnh mẽ hơn.
Hôm nay sẽ được ghi nhớ như một ngày lịch sử, nơi chúng tôi thiết lập một cơ chế thể chế vững chắc và các cam kết đối với quan hệ đối tác ba bên.
Trong khi đó, chia sẻ trước cuộc hội đàm kín giữa ba bên, Thủ tướng Nhật Bản Kishida cho rằng việc ba nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật, Hàn gặp nhau.
Đang làm nên một trang sử mới, một bước ngoặt lịch sử đối với cộng đồng quốc tế.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ Nhật Hàn lần này.
Là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa ba bên được tổ chức độc lập và cũng là lần đầu tiên Tổng thống Biden mời các nhà lãnh đạo nước ngoài tới trại David.
Giới phân tích cho rằng động thái này thể hiện mong muốn của Tổng thống Mỹ muốn làm sâu sắc quan hệ với hai đồng minh ở Đông Bắc Á là Nhật Bản và Hàn Quốc.
Các bên dự kiến sẽ ra tuyên bố chung với những nội dung như đồng ý thiết lập các cuộc họp ba bên thường niên.
Phác thảo sự hợp tác ba bên trong các lĩnh vực phát triển tên lửa, an ninh mạng, an ninh kinh tế và vấn đề Triều Tiên.
Tại cuộc họp, lãnh đạo ba nước Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc nhất trí sẽ tham vấn với nhau trong trường hợp xuất hiện các mối đe dọa chung.
Đồng thời nâng quan hệ đối tác ba bên lên tầm cao mới để phản ứng trước những thách thức an ninh và kinh tế đang được đặt ra.
Thỏa thuận đạt được giữa Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Nhấn mạnh sự cấp thiết của phản ứng phối hợp trước những thách thức chung như mối đe dọa hạt nhân và gián đoạn chuỗi.
Cung ứng. Ngoài ra, các nhà lãnh đạo cũng công bố kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận phòng thủ ba bên.
Triển khai chia sẻ dữ liệu thời gian thực về cảnh báo tên lửa Triều Tiên trong năm nay.
Và thành lập một nhóm làm việc để chống lại các mối đe dọa trên mạng.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về an ninh kinh tế, cam kết hợp tác về khả năng phục hồi chuỗi cung ứng.
Và ngăn chặn xuất khẩu bất hợp pháp hoặc đánh cắp các công nghệ tiên tiến.
Tuyên bố chung sau cuộc họp nêu rõ mối quan ngại chung của ba nước về những hành động không phù hợp với trật tự quốc tế dựa trên luật lệ.
Nhắc lại lập trường đã được công bố riêng của mỗi bên về an ninh ở Biển Đông cũng như khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ thông báo Washington đã gia hạn quy chế bảo vệ tạm thời cho công dân Ukraine trong 18 tháng.
Và thực hiện một số sự điều chỉnh nhằm cho phép các công dân Ukraine đủ điều kiện đăng ký quy chế này.
Tuyên bố của Bộ An ninh Nội địa Mỹ nêu rõ, quyết định gia hạn sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 10 năm 2023 đến ngày 19 tháng 4 năm 2025.
Trước đó, hôm 3 tháng 3 năm 2022, vài ngày sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã trao quy chế bảo vệ tạm thời cho người Ukraine đang ở Mỹ.
Đồng nghĩa với việc họ sẽ được tiếp tục ở lại Mỹ và không phải đối mặt với nguy cơ bị trục xuất.

Nga vừa công bố các biện pháp trừng phạt một công tố viên của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC cùng một số lãnh đạo cấp cao của Anh.
Đây là những nhân vật mà Moscow cho rằng đã phản đối quyết liệt chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. To investigate. Under the guidance.
Cụ thể, danh sách trừng phạt bao gồm 54 cá nhân, trong đó có công tố viên Karim Khan của ICC.
Bộ trưởng Thể thao Anh Lucy Frazer, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Anh Annabel Goldie và một số nhà báo của Anh.
Bộ Ngoại giao Nga cáo buộc.
Những người có tên trong danh sách đã thực hiện các chính sách thù địch chống lại Moscow trong suốt một năm rưỡi qua.
Theo số liệu thống kê, Anh là một trong những nước ủng hộ tài chính và quân sự lớn cho Ukraine.
Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt từ cuối tháng 2 năm 2022.
Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billstrom cho biết.
Nước này đã tăng cường an ninh tại các đại sứ quán và các cơ quan đại diện khác.
Do gia tăng mối đe dọa chống lại lợi ích của Stockholm ở nước ngoài.
Ngoại trưởng Billstrom nêu rõ sự an toàn của các nhân viên ngoại giao là ưu tiên cao nhất.
Đồng thời nhấn mạnh an toàn của gia đình các nhà ngoại giao và nhân viên địa phương cũng được tính đến.
Một ngày trước đó, Thụy Điển đã nâng cảnh báo về mối đe dọa khủng bố lên mức nguy hiểm thứ hai trong thang 5 cấp độ.
Việc nâng mức cảnh báo phản ánh mối đe dọa về các cuộc tấn công khủng bố là khá rõ ràng.
Trước đó, Anh và Mỹ đã cảnh báo công dân của họ không nên đến Thụy Điển.
Do có thể xảy ra các cuộc tấn công khủng bố trong bối cảnh xuất hiện nhiều cuộc biểu tình tại nước này.
Và quốc gia láng giềng Đan Mạch phản đối việc phỉ báng kinh Koran và chống lại đạo Hồi.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh thông báo Anh đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể.
BA.2.86 của virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện tại quốc gia này.
Đáng chú ý, người này gần đây không đi du lịch.
Cũng trong ngày 18 tháng 8, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và giới chức y tế của Mỹ cho biết.
đang theo dõi chặt chẽ biến thể
Biến thể phụ mới của chủng Omicron là BA.2.86, mặc dù hiện chưa thể xác định được nguy cơ.
Đối với sức khỏe cộng đồng do biến thể phụ mới này có thể gây ra.
WHO tuyên bố đã phân loại BA.2.86 là biến thể phụ đang được theo dõi do số lượng đột biến gen.
Quy mô lớn.
Theo WHO, cho đến nay mới chỉ xác định được 4 giải trình tự gen của biến thể phụ mới này.
Do đó chưa thể xác định được nguy cơ đối với sức khỏe cộng đồng và cần theo dõi chặt chẽ.
Để có thể đưa ra đánh giá chính xác.
WHO hiện đang theo dõi 10 biến thể của virus SARS-CoV-2 và tất cả các biến thể phụ của chúng.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết xung đột và tình trạng di tản gia tăng ở miền đông.
Cộng hòa Dân chủ Congo DRC đang đẩy trẻ em nước này vào cuộc khủng hoảng dịch tả tồi tệ nhất.
Trong 6 năm qua.
Số liệu của Bộ Y tế Công cộng DRC cho biết.
tại nước này đã có ít nhất ba mươi một ba trăm linh bệnh nhân
342 trường hợp nghi ngờ hoặc đã xác nhận mắc bệnh tả.
Trong đó có 230 ca tử vong với phần nhiều là trẻ em.
Tỉnh Bắc Kivu là nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 21.400 trường hợp.
Trong đó có hơn 8.000 trẻ em dưới 5 tuổi.
Trước đó năm 2017, một đợt dịch tả cũng đã bùng phát mạnh tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Và ảnh hưởng đến tất cả các vùng trên cả nước.
Bao gồm cả thủ đô Kinshasa với gần 55.000 ca mắc và hơn 1.